Xin kính chào quý vị và các bạn.
Theo nhận định thì trong đêm nay không khí lạnh có khả năng được tăng cường trở lại.
Khiến cho thời tiết tại khu vực Bắc Bộ có sự thay đổi đáng kể.
Khi xuất hiện mưa rào rải rác cùng nền nhiệt độ giảm nhanh.
Thấp nhất giao động ở mức là 13 đến 16 độ.
Vùng núi có nơi thấp hơn và có thể xảy ra rét đậm rét hại.
Sang ngày mai, mức nhiệt trưa chiều cũng chỉ tăng lên ngưỡng là 18 đến 21 độ, trời rét.
Di chuyển vào các tỉnh thành Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa cho đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên có mưa rào rải rác.
Nên nhiệt độ giảm nhanh với mức nhiệt là 17 đến 24 độ, trời rét.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế có mưa vài nơi.
Nhiệt độ giảm nhẹ xuống ngưỡng là 20 đến 27 độ.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì thời tiết vẫn ổn định, không mưa, ngày nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ ngày đêm ở mức là 21 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Xa ở phía Nam, các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên.
Không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
Nên thời tiết phổ biến vẫn là tình trạng không mưa, ngày nắng.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân.
Với nền nhiệt độ trưa chiều mai tại khu vực Tây Nguyên là 29 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Và quần đảo Trường Sa đều phổ biến có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc mạnh dần lên cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Sẽ không vượt quá mức 30 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, đêm nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác, trời rét.
Nhiệt độ từ 13 đến 17 độ.